Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Trì, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu về hành vi nhận hối lộ.
Vào ngày 10 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lai Châu đã phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Trì, Chánh thanh tra tỉnh Lai Châu về hành vi nhận hối lộ theo khoản 2 điều 354 Bộ luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn bị can Phạm Văn Nam, Phạm Văn Quốc.
Phạm Quốc Huy và Phạm Văn Tinh đều trú tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, trong khi tham dự đám cưới tại xã Ba Thành, huyện Ba Tơ, Phạm Văn Quốc đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên ở xã Ba Thành dẫn đến xô xát. Quốc đã cùng ba đối tượng còn lại đến đánh nhóm thanh niên trên.
Trong lúc đánh nhau, Nam đã thấy anh Phạm Đăng Huy, chú huyện Ba Tơ đang đứng gần khu trại cưới.
Nghĩ anh Huy đang cùng phe với nhóm có mâu thuẫn nên Nam đã cầm cây tuyếp sắt chạy đến đánh vào đầu của anh Huy, khiến nạn nhân bị chấn thương sọ não, nứt xương sọ với tỷ lệ thương tật là 47.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Mắc Ken, quê tỉnh Cà Mau và Châu Thái Sang, quê tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó tại một quán cà phê thuộc khu Văn Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Một nhóm thanh niên khoảng 6-7 đối tượng đã mang theo nhiều hung khí xông vào quán la hét đập phá nhiều tài sản, hậu quả làm hư hỏng nhiều trang thiết bị của quán.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Long Thành đã tiến hành bắt giữ Ken và Sang và đang truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 11 đối tượng tại một điểm đánh bạc tại nhà riêng với quy mô lớn ở thị trấn Quảng Phú, huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk.
mười một đối tượng trên đã bị phòng cảnh sát hình
Hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc và tham gia đánh bạc tại căn nhà số 19 An Dương Vương, thị trấn Quảng Phú, huyện Chư Mờ Ga.
Tụ điểm đánh bạc trên do đối tượng Phạm Minh Tuấn, chú huyện Chư Mờ Ga tổ chức.
Cơ quan công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 180 triệu đồng cùng các vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Tuấn khai nhận đã thuê căn nhà trên để tổ chức cho một số đối tượng đến đánh bạc rồi thu tiền sâu kiếm lời. Sau.
Ngày Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp, số tiền là hơn 154 tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm qua ngày 10 tháng 5 thì hội đồng xét xử thông báo kết thúc phần tranh luận. Trước khi nghị án thì các bị cáo được quyền nói những lời sau cùng.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land một lần nữa thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo Nhân trình bày trong suốt quá trình điều tra và xét xử, bị cáo luôn khai báo thành khẩn, tích cực, hợp tác với các cơ quan tiến hành tố tụng để sớm làm rõ bản chất vụ án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt và bị cáo Phạm Thanh Tùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt cùng trình bày trong quá trình điều tra và 3 ngày xét xử, họ đã nhận ra sai phạm của mình.
Hai bị cáo mong hội đồng xét xử cho hưởng lượng khoan hồng, tuyên bản án mang tính chất nhân văn để họ sớm trở về với gia đình và người thân.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng thì chủ tọa cho biết phiên tòa nghị án kéo dài và tuyên án vào chiều ngày 12 tháng 5.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau một thời gian chuẩn bị thì ngày hôm qua ngày 10 tháng 5 tại Hà Nội, dự án phim truyện Đội điều tra số 7 do Điện ảnh Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân thực hiện đã chính thức được bấm máy.
Đội điều tra số 7 là series phim truyện dài 30 tập, sẽ có một chuỗi những vụ án hình sự được đầu tư xây dựng kịch bản công phu về quá trình phá án của các điều tra viên thuộc đội điều tra số 7.
Cùng với những tình huống đấu tranh với các loại tội phạm nguy hiểm.
Dự án phim truyện Đội điều tra số 7 thuộc thể loại phim hình sự, hành động, thể hiện cuộc đấu tranh giữa thiện và ác, khắc phục sự mưu trí, dũng cảm, tinh thần cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Ranh giới mong manh giữa lương tri và bản năng trong mỗi con người, đặc biệt là ở các chiến sĩ công an nhân dân.
Bộ phim này của Điện ảnh Công an Nhân dân dự kiến sẽ lên sóng vào cuối năm hai nghìn.

Đa Năng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Hội thi quân sự võ thuật cho lực lượng trực tiếp chiến đấu trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023.
Hội thi được tổ chức vòng loại với 4 bảng thi đấu, hai bảng phía Nam và hai bảng phía Bắc.
Tham gia thi đấu tại Quảng Ninh có 19 đội tuyển đến từ 9 đơn vị nghiệp vụ trực thuộc Bộ Công an và 14 công an các tỉnh phía Bắc, với gần 800 vận động viên.
Hội thi nhằm đánh giá kết quả.
Chất lượng công tác huấn luyện quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương, qua đó biểu dương lực lượng.
Khắc phục những tồn tại hạn chế để nâng cao sức chiến đấu trong lực lượng công an nhân dân.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngay trong ngày đầu diễn ra hội thi, các đội tham gia đã mang đến cho khán giả những màn trình diễn võ thuật.
Nghiệp vụ Công an Nhân dân đỉnh cao đẹp mắt. Hội thi diễn ra đến hết ngày 12 tháng 5 năm 2023.
Thưa quý vị, tiếp tục triển khai hoàn thiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cước công dân và phát triển hệ thống.
Định danh và xác thực điện tử, nâng cấp hệ thống bảo đảm cho việc kết nối chia sẻ dữ liệu.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Xây dựng đồng bộ dữ liệu gốc trên nền tảng dữ liệu số.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định đã và đang thực hiện có hiệu quả các kết quả của đề án 06.
Trong đó việc kết nối dữ liệu giữa các ban ngành nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương đang được đẩy mạnh.
Bệnh viện Mắt tỉnh Nam Định, ngay từ cửa bệnh viện, những tờ thông báo được dán như thế này.
Người dân đến khám chữa bệnh tại đây không cần mang theo thẻ bảo hiểm xã hội.
Chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Bởi thông tin cá nhân và số thẻ bảo hiểm y tế của công dân đã được tích hợp đồng bộ trên căn cước công dân.
Và chỉ cần quét mã QR đã có thể đăng ký khám chữa bệnh thành công.
Cái đề án 06 là một cái đề án mang tính cách mạng.
Nó đã liên thông được các dịch vụ kỹ thuật điện tử vào trong vấn đề khám chữa bệnh.
Và tôi nghĩ này là tạo điều kiện hết sức thông thoáng cho người bệnh. Đấy.
Khi mà người bệnh có yêu cầu về khám chữa bệnh bằng căn cước công dân này.
Tại trường tiểu học Trần Nhân Tông, một đơn vị đầu tiên của thành phố Nam Định thực hiện triển khai nhiều giải pháp đồng bộ về chuyển đổi số.
Giờ đây công tác quản lý hồ sơ giáo viên, học sinh và tất cả các hoạt động thu chi.
Đều được trường thực hiện.
Thông qua ứng dụng kết nối VNID.
Chúng tôi thấy rằng là cái việc mà chúng tôi được thụ hưởng một cái cơ sở dữ liệu từ phía lực lượng công an ấy là rất là hữu hiệu và tiện lợi.
Bởi vì có những cái thông tin nền như vậy thì nó rất thuận lợi cho cái quá trình thực hiện công tác chuyển đổi số của các nhà trường nói chung cũng như là của toàn dân.
Lợi ích của việc triển khai đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người dân chưa tham gia vào công cuộc chuyển đổi số này.
Lực lượng công an với vai trò là cơ quan thường trực phối hợp với nhiều tổ chức xuống từng nhà, từng thôn xóm để vận động nhân dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đến nay, đơn vị đã vận động được trên 300.000 tài khoản.
Theo đúng chỉ đạo của Trung ương thì cái đầu tiên chúng tôi cũng sẽ phải chọn việc.
Chọn việc và làm sao nó phù hợp, đảm bảo tính khả thi theo đúng.
Tính chất chỉ đạo của Chính phủ cũng như tổ đề án 06 và phù hợp với tình hình địa phương.
Và chúng tôi sẽ cố gắng làm sao đấy hoàn thành các cái chỉ tiêu của tổ đề án 06 của Chính phủ cũng như là của Bộ Công an giao cho.
Và cố gắng là một số những chỉ tiêu mà mang tính chất nòng cốt thì chúng tôi sẽ cố gắng là đến đích trước thời hạn.
Đến hiện tại thì Ủy ban phường chỉ đạo chỗ công an phường phối hợp với Hội Liên phụ nữ và Đoàn Thanh niên phường.
Xuống hướng dẫn cho công dân trên địa bàn toàn phường để triển khai.
Dịch vụ công mức độ 3, 4 và hướng dẫn làm trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức khi thực hiện đề án 06.
Nhưng với sự tích cực vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận của người dân, doanh nghiệp.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh Nam Định đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần phục vụ tốt hơn nhu cầu của chính người dân và doanh nghiệp.